Vào tối mùng 2 Tết, Công an thành phố Long Xuyên đã triệt phá thành công một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Liên quan đến hàng chục đối tượng tại một bãi đất trống cách xa khu dân cư.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, trong lúc khoảng 40 đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một bãi đất trống thuộc khu vực tổ 7, khóm Tây Thạnh, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an thành phố phối hợp với công an phường Mỹ Thới bất ngờ ập vào.
Lợi dụng địa hình phức tạp, các đối tượng bỏ chạy theo nhiều hướng để thoát thân.
Tại hiện trường, tổ công tác đã kịp thời bắt giữ 11 đối tượng liên quan cùng tăng vật thu giữ gồm 4 con gà.
10 bộ cựa sắt, 7 điện thoại di động, trên 15 triệu đồng tiền thu giữ trên người các đối tượng và nhiều tăng vật khác liên quan.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, trong ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Quý Mão.
Toàn quốc đã xảy ra 18 vụ tai nạn giao thông, làm chết 10 người và 13 người bị thương.
So với ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, giảm một vụ và tăng 2 người bị thương, số người chết không tăng không giảm.
Trong đó đường bộ xảy ra 17 vụ tai nạn giao thông làm chết 10 người và 12 người bị thương, đường sắt không xảy ra tai nạn.
Đường thủy nội địa xảy ra một vụ làm một người bị thương.
Như vậy là sau 4 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 1, tức là ngày 29 đến ngày mùng 2 Tết.
Toàn quốc đã xảy ra 82 vụ tai nạn giao thông, làm chết 48 người và làm bị thương 61 người.
So với cùng kỳ 4 ngày đầu tiên nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, giảm 5 vụ, giảm 3 người chết và tăng 16 người bị thương.
Cũng trong ngày mùng 2 Tết, lượng người dân từ thành phố Hồ Chí Minh đổ về miền Tây để đi du lịch, thăm gia đình tăng đột biến.
Khiến cho một số nơi thời điểm xảy ra ủn tắc trên cao tốc tp hcm Trung Lương.
Tuy nhiên nhờ sự hỗ trợ của lực lượng chức năng, sau đó tình hình giao thông đi lại thuận tiện, thông thoáng.
Từ sáng sớm mùng 2 Tết, lượng xe trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương tăng đột biến.
Nhất là xe từ tp hcm và các tỉnh miền Đông đi về hướng miền Tây.
Theo ghi nhận, trong khi hai làn xe hướng từ miền Tây đi tp hcm khá vắng.
Thì hai làn ngược lại của cao tốc tp hcm Trung Lương lại rất đông xe và phải chạy với tốc độ chậm.
Hướng về miền Tây, đoạn vào địa phận Tiền Giang thì ùn ứ kéo dài cả về hai hướng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã nhanh chóng có mặt để điều tiết giao thông, giúp người dân đi lại thuận tiện.
Trong 2 ngày đầu năm mới Quý Mão, sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã đón hơn 200.000 lượt hành khách nội địa và quốc tế.
Cao hơn cả thời điểm trước Tết.
Chỉ riêng trong ngày 23 tháng 1, tức là ngày mùng 2 Tết, sân bay Tân Sơn Nhất đã đón 767 chuyến bay đi đến.
Trong đó có 748 chuyến bay vận chuyển khách, còn lại là vận chuyển hàng hóa.
Tổng số khách qua sân bay trong ngày mùng 2 Tết ước khoảng
Lượt người, lượt khách bay quốc tế trên 16.800 lượt và khách quốc tế đến gần 15.000 lượt.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết thì ngày 23 tháng 1, ngày mùng 2 Tết.
Toàn quốc đã xảy ra 18 vụ tai nạn giao thông, làm chết 10 người và bị thương 13 người.
Tính chung sau 4 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, tính từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 1.
Hai vụ tai nạn giao thông đã cướp đi sinh mạng của 48 người và làm 61 người.
So với cùng kỳ ngày đầu tiên kỳ nghỉ Tết Nguyên đán của năm ngoái.
Năm nay đã giảm 5 vụ tai nạn giao thông và làm 3 người tử vong.
Nhưng số người bị thương lại tăng lên 16 người.
Một vụ cháy xe hy hữu đã xảy ra trên đường Phan Đình Phùng, phường 2.
Thành phố Đà Lạt khi một chiếc xe ô tô 4 chỗ đã bốc cháy khi dừng lại.
Và rất may là ba người trong xe đã kịp thoát ra ngoài.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 18 h 10 phút tối ngày hôm qua.
Khi một chiếc xe 4 chỗ đang dừng lại trên đường Phan Đình Phùng, thành phố Đà Lạt.
Thì có đốm lửa rơi xuống mặt đường.
Lúc này tài xế vẫn di chuyển xe vào lề và không phát hiện ra sự việc.
Cho đến khi một người phụ nữ bế con nhỏ trong xe ra ngoài, nhìn thấy khói bốc phía đầu xe.
liền báo cho tài xế biết.
Do lửa bùng liên tục nên sau 8 phút nỗ lực, vụ hỏa hoạn mới bị dập tắt.
Ghi nhận ban đầu, phần đầu xe bị cháy hoàn toàn, nhiều đồ nội thất trong xe.
Bị nhiệt độ cao làm hư hại.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão.
Và các lễ hội đầu xuân, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tăng cường tuần tra xử lý nghiêm các lỗi vi phạm.
Nhờ đó mà tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Luôn được đảm bảo, không để xảy ra ủn tắc giao thông và đua xe trái phép.
Tại các địa bàn trọng điểm, các tuyến đường thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Và ủn tắc giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Được huy động tối đa lực lượng làm nhiệm vụ, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Tập trung xử lý quyết liệt các lỗi là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Như chạy quá tốc độ, đua xe trái phép.
Trong đó lực lượng cảnh sát giao thông tập trung tuần tra, chốt chặn kiểm soát.
Nhằm kịp thời phát hiện các lỗi vi phạm có nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Như sự an toàn của phương tiện, tài xế sử dụng rượu bia, chất ma túy khi điều khiển xe. Từ nay cho đến ra Tết thì cái mật độ phương tiện tham gia giao

Đồng thời phối hợp với Sở Giao thông Vận tải, các bến xe, dự phòng các phương tiện.
Để buộc nhà xe nhồi nhét sang xe, bảo đảm quyền lợi và hành trình an toàn cho hành khách về quê.
Bên cạnh đó, tại các khu vực giáp danh, người dân qua lại nhiều.
Phòng cảnh sát giao thông cũng phối hợp với công an các địa phương vùng giáp danh.
Hướng dẫn người và phương tiện tham gia giao thông an toàn, phòng ngừa đua xe trái phép.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông. Xử lý với những hành vi là vi phạm là như là tập trung nồng độ cồn này, rồi là chở hàng quá tải.
Trong dịp Tết này chúng tôi sẽ xử lý, tập trung xử lý xe khách.
Để làm sao mà không để tình trạng là nhồi nhét khách hàng.
Rồi là chở súc vật trên xe để đã mất cái đảm bảo sức khỏe của người dân khi mà người dân về ăn Tết.
Trên các tuyến quốc lộ 1A, quốc lộ 20, quốc lộ 51, đoạn chạy qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự.
Đã tổ chức tuần tra kiểm soát, luôn phải ứng trực, kịp thời phân luồng, giải tỏa ùn tắc.
Tuyên truyền, phát hiện, xử lý nghiêm các loại phương tiện vi phạm.
Trở quá số người quy định, chở hàng hóa trong khoang chở khách.
Chuyên tuyến của tôi là Hải Phòng và Sài Gòn.
Ngày Tết này thì nhu cầu của khách là đi về là tăng cao.
Nhưng công ty chúng tôi là chỉ là chấp hành là chỉ được chạy đủ ghế đủ giường, không được dư.
Hai nữa là chạy trên đường là phải an toàn giao thông tuyệt đối cho người khách.
Người ta về quê để mình có uy tín của thương hiệu.
Phát hiện và ngăn chặn sớm.
Các tình trạng đua xe trái phép xảy ra trên tuyến.
Không để các trường hợp coi như là xảy ra trên tuyến sau đó mới phát hiện xử lý.
Cái này là một cái chúng tôi coi như là làm tốt công tác coi như ngăn chặn ngay từ ban đầu.
Nhờ triển khai đồng bộ các biện pháp, giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong những ngày Tết Nguyên đán cơ bản bảo đảm ổn định.
Tai nạn giao thông được kéo giảm cả ba tiêu chí.
So với cùng kỳ, không xảy ra ùn tắc giao thông và đua xe trái phép.
Trong những lễ hội dân gian của Việt Nam thì không thể không nhắc tới lễ hội Chùa Hương.
Được tổ chức ở xã Khương Sơn, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Trải qua thăng trầm biến đổi của thời gian, từ xưa đến nay, lễ hội Chùa Hương vẫn ngày càng hấp dẫn.
Hàng năm thu hút một lượng lớn du khách.
Sau hơn 2 năm ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, Chùa Hương không tổ chức khai hội như truyền thống.
Tuy nhiên năm nay, khi tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát.
Lễ hội đã được mở cửa trở lại.
Và đến thời điểm này, công tác quản lý, tổ chức lễ hội đã hoàn tất.
Sẵn sàng phục vụ người dân và du khách mọi miền Tổ quốc về chiêm bái du xuân.
Để đảm bảo tốt nhất cho người dân và du khách về tham dự lễ hội Chùa Hương.
Chính quyền huyện Mỹ Đức đã chuẩn bị gần 5.000 xuồng đò vận chuyển khách trên suối Yến.
Các hành vi trèo kéo, ép giá, tranh giành khách, đùi tiền lẻ, cờ bạc.
Hành nghề mê tín dị đoan sẽ được kiểm soát, xử lý nghiêm.
Tại những nơi thắp hương, nến, hóa sứ.
Ban tổ chức cũng quy định các điều kiện đảm bảo an toàn, làm tốt công tác phòng chống cháy nổ. Đối với Ban Quản lý Thắng cảnh Sơn cũng phối hợp với Công an huyện Mỹ Đức là triển khai phân luồng, và đặc biệt Công an huyện Mỹ Đức đã triển khai kế hoạch quản lý lễ hội Chùa Hương hàng năm cũng như năm 2023 là xin Công an thành phố Hà Nội tăng cường lực lượng và đối với.
Công an thành phố Hà Nội cũng chỉ đạo các công an các quận huyện, các hướng tuyến để đến với chùa Hương là thường xuyên xử lý.
Ngăn chặn các tình trạng mời chào trên đường giao thông.
Cái này nó cũng làm ảnh hưởng trực tiếp đến du khách cũng như là cái nét đẹp truyền thống của lễ hội Chùa Hương.
Bên cạnh đó, để tạo điều kiện thuận lợi cho du khách.
Năm nay, Ban quản lý Thắng cảnh Hương Sơn cũng tổ chức đổi mới hình thức bán vé tham quan và dịch vụ thuyền đò.
Từ hình thức bán vé truyền thống sang mô hình bán vé.
và kiểm soát vé điện tử, sắp xếp lại các điểm bán vé phù hợp.
Để người dân và du khách thuận tiện trong việc di chuyển, tránh mất thời gian chờ đợi như mọi năm.
Tôi thấy là trong những năm gần đây thì tức là về mặt tổ chức này.
Rồi là về lễ hội thấy rất là văn minh, rất là văn hóa.
Cả về như là chúng tôi đi thì chúng tôi có thể mua lễ.
Thì với những cái giá cả nó rất là hợp lý và an ninh rất là tốt.
Về dịch vụ văn hóa phục vụ của người lái đò hay là bảo vệ.
Hay là người chỉ dẫn.
Từ khâu gửi xe thôi thì tôi thấy cũng rất là văn minh.
Rất là nhẹ nhàng, dịu dàng và chỉ bảo rất là đến nơi đến chốn.
Chứ không phải như cách đây nhiều năm mà tôi đi tôi thấy nó rất là sốc.
Thế nhưng mà những năm gần đây tôi thấy là nó rất là tiến bộ.
Nó rất là nhẹ nhàng, rất là tình người, rất là vui vẻ, an lạc. 2023 đều.
hai nghìn hai mươi ba tất cả dịch bệnh đều được tiêu tan
Và mọi người dân đều đến chùa để với mang tính chất là hồ hởi, hoan hỉ.
Và để đến chùa để cầu.
May cầu cho tất cả quốc thái dân an, thế giới hòa bình.
Nhân sinh được an lạc và cầu cho sức khỏe gia đình già được mạnh khỏe.
Trẻ được bình an.
Cùng với niềm mong đợi của người dân và du khách trong và ngoài tỉnh.
Hiện các cấp ngành, chính quyền địa phương huyện Mỹ Đức đã sẵn sàng.
Các điều kiện cần thiết để chuẩn bị cho lễ hội Chùa Hương được diễn ra vui tươi, an toàn.
Theo đó, lễ hội chùa Hương cũng diễn ra trong 3 tháng.
Từ ngày 23 tháng 1 năm 2023.
Đến hết ngày 23 tháng 4 năm 2023.
Đi du lịch vào dịp Tết Nguyên đán đã trở thành xu hướng thịnh hành.
Với nhiều người Việt những năm gần đây.
Đặc biệt là từ sau dịch Covid-19 thì nhu cầu này càng trở nên mạnh mẽ hơn.
Không chỉ bó hẹp ở việc đi lại trong nước.
Nhiều người sẵn sàng bỏ tiền để đưa gia đình đi du lịch nước ngoài.
Trong đó nổi lên xu hướng về các tour thiết kế.
Và nhu cầu trải nghiệm các điểm mới lạ hấp dẫn.
Đây là tín hiệu vui cho ngành du lịch nói chung.
Và các doanh nghiệp lữ hành nói riêng.
Hứa hẹn về một màn khởi động ấn tượng để tạo đà bứt tốc cho cả một năm.
Và trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Cùng bàn luận chủ đề này với ông Nguyễn Công Hoan.
Trưởng ban truyền thông Hiệp hội Lữ hành Việt Nam.
Với mục tiêu đón 8 triệu lượt khách quốc tế.
Và 102 triệu khách nội địa trong năm 2022.
Mùa du lịch Tết Quý Mão được xem là khởi đầu cho ngành du lịch trong năm mới.
Từ tháng 10 năm 2022.
Các đơn vị lữ hành đã xây dựng.
Và giới thiệu nhiều sản phẩm du lịch cho Tết Nguyên đán.
Với giá cạnh tranh, tần suất khởi hành liên tục.
Theo dự báo, thị trường du lịch Tết Quý Mão năm nay.
Sẽ sôi động hơn sau 2 năm bị ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Các doanh nghiệp kỳ vọng lượng khách du lịch dịp Tết 2024.
Cao hơn năm ngoái ba mươi.
Mặc dù ngành du lịch Việt Nam đã dần phục hồi sau khi mở cửa.
Nhưng đa số các hãng du lịch đều ghi nhận.
Tốc độ tăng trưởng lượng khách quốc tế vẫn chưa được như kỳ vọng.
Vậy làm thế nào để đón nhận cơ hội phục hồi?
Và tăng trưởng phát triển du lịch, nhất là trong dịp Tết.